Chuyển sang phần tin tức quốc tế, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã có cuộc thảo luận với Bộ trưởng Quốc phòng Nga.
Sergei Shoigu về việc tăng cường hợp tác và trao đổi quân sự song phương.
Cuộc gặp diễn ra vào ngày 16 tháng 9 tại Vladivostok trong khuôn khổ chuyến công du.
Của nhà lãnh đạo Kim Jong Un tới vùng Viễn Đông của Nga sau cuộc hội đàm với Tổng thống Nga.
Vladimir Putin vào ngày 13 tháng 9 vừa qua.
Theo KCNA, hai bên đã trao đổi ý kiến mang tính xây dựng về các vấn đề thực tế phát sinh.
Nhằm tăng cường hơn nữa sự phối hợp chiến lược và chiến thuật.
Hợp tác và trao đổi lẫn nhau giữa lực lượng vũ trang hai nước cũng như trong lĩnh vực quốc phòng và an ninh.
Trước đó cũng trong ngày 16 tháng 9, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã đến thăm căn cứ không quân Nevichi.
Nơi ông thị sát các máy bay ném bom chiến lược, máy bay chiến đấu đa nhiệm và các máy bay quân sự khác.
Thăm hạm đội Thái Bình Dương của Nga và lên khinh hạm Marshal Shaposhnikov.